Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về cơn bão đầu tiên trong năm 2024.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm bão còn cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 610 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Dự báo trong những giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ là từ 10 đến 15 km một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của bão nên trong 24 giờ tới, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Trở lại với những thông tin trên đất liền.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai, nắng nóng sẽ gia tăng với mức nhiệt ngày đêm trong khoảng từ 25 đến 37 độ.
Tuy nhiên từ đêm mai trở đi do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
và kéo dài trong vài ngày, giúp nền nhiệt giảm đáng kể.
Mưa lớn giúp nắng nóng chấm dứt nhưng có thể đi kèm với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ ngập úng, lũ quét ở vùng núi, vì vậy mà người dân cần hết sức cảnh giác.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng duy trì nắng nóng với mức nhiệt cao nhất ngày.
giao động từ 24 đến 37 độ.
Sau đó từ đêm mai khi mà mưa rông tăng mạnh, do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão thì nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm nhanh.
Cùng với mưa lớn thì nguy cơ xảy ra.
Lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Đối với các tỉnh miền Trung, nắng nóng gay gắt vẫn duy trì sang đến ngày mai.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với mức nhiệt cao nhất ngày đạt ngưỡng là từ 35 đến 38 độ.
Sau đó từ ngày 18 khi mà chịu tác động của hoàn lưu bão thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
cả về diện và lượng, giúp nền nhiệt tại các tỉnh ở Bắc Trung Bộ giảm đáng kể.
Còn các tỉnh Trung Trung Bộ thì phải đến ngày 19, nền nhiệt mới giảm nhanh, giúp nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong hôm nay và ngày mai vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động là từ 26 đến 38 độ.
Nhận định từ ngày 18 đến ngày 19 trở đi, ở khu vực này mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to giúp nền nhiệt giảm đáng kể.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt vẫn ổn định trong ngưỡng là từ 24 cho đến 34 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên do chịu ảnh hưởng bởi hoạt động của đới gió Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên duy trì mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, tập trung nhiều vào chiều tối.
Dự báo mưa rông mạnh có thể còn kéo dài nhiều ngày nên nền nhiệt tại đây khá là mát mẻ.
giao động từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây vẫn duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra thì người dân nơi đây cũng cần đề phòng với hiện tượng ngập úng ở vùng trũng thấp.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây trong ngưỡng là từ 23 cho đến 33 độ.